Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày nhằm tạo điều kiện cho người dân đi nghỉ lễ thuận lợi, an toàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động triển khai các giải pháp đồng bộ nhằm bảo đảm giao thông được thông suốt tại các bến xe và những trục đường chính.
Chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, ngay từ khá sớm, các bến xe miền Đông, miền Tây đã lên kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Theo đó, phương tiện vận tải hành khách được chuẩn bị sẵn sàng, đặc biệt giá vé xe bán ra không được tăng quá 40% theo quy định của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Dự báo là lượng hành khách sẽ tập trung đông và rơi vào ngày 27 tháng 4 thì cũng đạt từ khoảng 62 đến 65 ngàn hành khách.
Bến xe miền Tây thì cũng có chuẩn bị kế hoạch là phối hợp với lại phòng quản lý giao thông công cộng Thành phố Hồ Chí Minh là tăng cường 40 xe buýt để phục vụ hành khách.
Tại bến xe miền Đông, dự kiến trong 5 ngày.
Nghỉ lễ sẽ phục vụ nhu cầu đi lại của 200.000 lượt hành khách với 8.100 lượt xe.
Cảnh sát giao thông thành phố cũng đã phối hợp triển khai lực lượng ứng trực, điều tiết giao thông tại các trục đường chính, không để xảy ra tình trạng ùn ứ.
Lưu lượng người và phương tiện sẽ dồn về bến xe miền Đông để về quê nghỉ lễ.
Đơn vị đã lên kế hoạch tuần tra kiểm soát phân làn từ xa để nhằm giải quyết tốt tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 3.
Để cho người dân đi lại về quê được an toàn và thông suốt.
Tăng cường tất cả cái cán bộ chiến sĩ vào khoảng 15:30 sẽ ra tại các giao lộ để điều tiết giao thông để khi mà bà con mình chuẩn bị để về quê nghỉ lễ.
Vào cái dịp lễ. Cái thứ hai là từng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát 24.
Công an thành phố cũng lên phương án phòng chống tình trạng đua xe trái phép trong dịp lễ và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, thời điểm người dân bắt đầu quay lại thành phố Hồ